Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết các chương trình mục tiêu quốc gia năm 2017 và triển khai các nhiệm vụ trọng tâm năm 2018. Phát biểu khai mạc hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Bằng các giải pháp quyết liệt, tính đến hết tháng 11 năm 2017, tổng số nợ xây dựng cơ bản thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới còn khoảng 5.142 tỷ đồng, trong đó 27 tỉnh không có nợ xây dựng cơ bản.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững, đến cuối năm 2017, tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước giảm còn khoảng 6,72%. Có 10 trên 291 xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang ven biển và hải đảo thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn.
Năm 2018, phấn đấu cả nước có khoảng 3.530 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tiếp tục phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân từ 1 đến 1,5% một năm theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra cuộc họp giữa Bộ Ngoại giao, Ban Đối ngoại Trung ương và Ủy ban Đối ngoại Quốc hội để trao đổi về công tác đối ngoại của Đảng, Nhà nước và Quốc hội trong năm 2000.
Định hướng công tác năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Và đồng chí Nguyễn Văn Giàu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội, đồng chủ trì cuộc họp.
Trong năm 2017, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ giữa ba cơ quan.
Công tác đối ngoại năm 2017 đã đạt được nhiều thành tựu nổi bật về mọi mặt.
Được lãnh đạo cấp cao, nhân dân và bạn bè quốc tế đánh giá rất cao.
Cuộc họp khẳng định sự phối hợp tốt giữa ba cơ quan trong thời gian qua có ý nghĩa quan trọng.
Không chỉ đối với công tác đối ngoại nói chung mà còn với từng hoạt động đối ngoại đặc thù.
Do Ban Đối ngoại Trung ương, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội chủ trì thực hiện.
Nhất trí tiếp tục phối hợp tốt để thực hiện các nhiệm vụ đối ngoại năm 2015.
Cuộc họp cũng nhất trí đánh giá cao.
Sự phối hợp và hỗ trợ lẫn nhau giữa ba cơ quan với vai trò là ba đầu mối.
Trong việc thực hiện quy chế quản lý thống nhất các hoạt động đối ngoại.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh sự đóng góp.
Và phối hợp giữa ba cơ quan, đồng thời nhấn mạnh các hoạt động đối ngoại hai nghìn mười chín.
Cần tiếp tục được thực hiện tốt với định hướng lớn là giữ vững môi trường hòa bình cho phát triển.
Gắn với kiên quyết, kiên trì đấu tranh bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu, thúc đẩy hội nhập quốc tế.
Thu hút các nguồn lực phục vụ phát triển đất nước, phát huy vai trò tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nâng cao vị thế của đất nước.
Trên cơ sở này, cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ lớn trong công tác năm 2015.
Bao gồm nâng cao hiệu quả các hoạt động đối ngoại.
Tiếp tục đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu, ổn định, hiệu quả.
Triển khai hiệu quả hội nhập quốc tế.
Tích cực tham gia đóng góp định hình các thể chế đa phương và nâng cao hiệu quả ngoại giao phục vụ phát triển.
Chủ động thúc đẩy giải quyết các tranh chấp, tìm phương án hợp tác cùng phát triển.
Triển khai kịp thời, hiệu quả công tác bảo hộ công dân.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu và dự báo chiến lược.
Tập trung vào những diễn biến quan trọng liên quan tới khu vực, nước lớn, ASEAN và Biển Đông.
Tại buổi làm việc với các bộ ngành, hôm nay Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Còn nhiều điều kiện kinh doanh được quy định chung chung, không rõ ràng, khó xác định, gây khó khăn cho đơn vị thực hiện.
Truyền đạt yêu cầu của Thủ tướng tại cuộc họp này, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ra soát, khẩn trương hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Và khắc phục tình trạng trì trệ.
Trong thực hiện nhiệm vụ, làm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội.
Việc giao cho Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ là thi công thí điểm 1 km đường để làm cơ sở điều chỉnh hệ thống định mức dự toán và chi phí đầu tư xây dựng cho một tuyến đường, một công trình để đảm bảo chi phí thực.

Tháng 10.
Năm 2006.

Thì Thủ tướng tiếp tục có công văn yêu cầu thế nhưng đến nay.
Để nói một cái ví dụ.
Chúng ta cũng phải minh bạch cái chuyện đấy.
Rồi ngay cả vấn đề Thủ tướng yêu cầu giao thanh tra Chính phủ.
Thanh tra một số các dự án.
Ngay cảng Quy Nhơn.

Rồi yêu cầu các bộ báo cáo vấn đề về cảng Cái Mép, Thị Vải, Vũng Tàu.
Và một số cái việc khác như vậy muốn nói là.
Những cái việc chậm trễ này thì đề nghị các bộ, các đồng chí chủ động rà soát lại và thực hiện theo cái tinh thần chỉ đạo.
Theo Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, Thủ tướng yêu cầu các bộ phải gương mẫu, cắt bỏ các giấy phép con.
Các điều kiện kinh doanh gây khó khăn cho doanh nghiệp, làm giảm năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tiến tới cắt giảm chi phí chính thức và phi chính thức.
Các ý kiến cũng nhìn nhận, tháo gỡ cho doanh nghiệp mới là bước tạo ra những nền tảng cơ bản.
Áp lực cải cách không phải chỉ giải quyết các vấn đề nền tảng của kinh tế thị trường.
Mà còn của cả một nền kinh tế thị trường hiện đại theo nghĩa cách mạng công nghiệp 4.
Hôm nay, tỉnh đoàn Yên Bái phối hợp với Hội Doanh nhân trẻ của tỉnh.
Đã triển khai dự án khởi nghiệp cho thanh niên dân tộc thiểu số tại thôn Khuôn Bổ, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên.
Tỉnh đoàn Yên Bái và Hội Doanh nhân trẻ của tỉnh đã trao hỗ trợ dự án khởi nghiệp cho hai đoàn viên.
Hờ A Sênh và Hờ A Trở, thôn Khuôn Bổ, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên, trị giá 300 triệu đồng.
Dự án được triển khai có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, mục tiêu đem lại những hiệu quả nhất định.
Góp phần làm thay đổi đời sống của thanh niên dân tộc thiểu số.
Qua đó tạo sức lan tỏa, thu hút đoàn viên thanh niên dân tộc thiểu số khởi nghiệp, lập nghiệp tại quê hương.
Nhân dịp này, tỉnh đoàn Yên Bái và Hội Doanh nhân trẻ của tỉnh đã tặng 15 suất học bổng.
Cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn đạt thành tích cao trong học tập.
Cơ chế pháp lý để phòng ngừa, phát hiện hành vi hối lộ công chức nước ngoài mới thực sự là giải pháp mang tính căn bản.
Đây là đề xuất của nghiên cứu pháp luật và thực thi pháp luật về hối lộ công chức nước ngoài.
Phân tích so sánh kinh nghiệm quốc tế và vận dụng cho Việt Nam.
Được chia sẻ trong buổi tọa đàm khoa học diễn ra trong sáng nay tại Hà Nội.
Tọa đàm được tổ chức trong bối cảnh Việt Nam đã hình sự hóa hành vi hối lộ công chức nước ngoài.
Bằng việc bổ sung vào Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định đối với hành vi này tại Điều 364 về tội đưa hối lộ.
Đây cũng là một bước tiến của Việt Nam nhằm nội luật hóa yêu cầu của Công ước chống tham nhũng của Liên Hợp Quốc.
Kathleen Wessel, giám đốc quốc gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong việc cụ thể hóa quy định này thành luật.
Chúng tôi đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong việc luật hóa cam kết quốc tế liên quan đến hành vi hối lộ cán bộ công chức nước ngoài.
Đây là hành lang pháp lý cơ bản và quan trọng để xử lý hành vi vi phạm này.
Tuy nhiên, hiện Việt Nam vẫn còn rất nhiều việc phải làm để có thể cụ thể hóa hành vi này.
Qua đó giúp các cơ quan thực thi hiểu đúng và làm đúng quy định.
Theo nhóm nghiên cứu, hiện Việt Nam còn thiếu một số cơ chế bảo đảm việc thực thi quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Về đưa hối lộ cho công chức nước ngoài, công chức của tổ chức quốc tế công.
Năng lực của người tiến hành tố tụng, cán bộ của các cơ quan tiến hành tố tụng trong các vụ án hình sự có yếu tố nước ngoài nhìn chung còn hạn chế.
Các cái quy định của Bộ luật Hình sự thì theo các cái kỹ thuật lập pháp thì hiện nay vẫn còn một số cái vấn đề đang để ngỏ.
Các cái khái niệm về như thế nào là công chức nước ngoài, như thế nào là tổ chức quốc tế công, hay thậm chí là cái của hối lộ là cái phi vật chất.
Thì hiện nay thì Bộ luật Hình sự chưa có quy định rõ.
Thế thì để mà đảm bảo được thực hiện trên thực tế thì những cái quy định này phải được cụ thể hóa.
Đấy là về hoàn thiện thể chế.
Ngoài ra thì cái vấn đề phải tăng cường các cái hiệu quả thực thi pháp luật thông qua các cái cơ chế phòng ngừa.
Hoàn thiện các cái pháp luật khác có liên quan như là các cái.
Luật liên quan đến thương mại, đầu tư, rồi thì liên quan đến đấu thầu, cạnh tranh.
Tại cuộc tọa đàm, nhiều góc nhìn có chiều sâu và kinh nghiệm quốc tế trong xây dựng và thực thi pháp luật.
Về tội hối lộ công chức nước ngoài đã được cung cấp, đồng thời rút ra một số bài học kinh nghiệm cho Việt Nam.
Trong quá trình thực thi Bộ luật Hình sự năm 2015 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Hôm nay, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã đến ga Dầu.
Dây tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai để đánh giá tình hình và tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến sự cố nghiêm trọng.
Khiến hai đoàn tàu suýt đâm nhau ở đoạn ga này.
Theo thông tin ban đầu, lái tàu khách se 25 nhận trách nhiệm do chủ quan nên đã cho tàu vào khu gian dầu dây.
Trảng Bom khi chưa được phép, dẫn đến việc tàu khách se 25 và tàu hàng asi 2 chạy hướng ngược lại.
Cùng đi vào khu gian và suýt tông vào nhau. Hiện lái tàu se 25 đã bị đình chỉ công tác.
Cơ quan chức.
Đang khẩn trương điều tra để sớm có kết luận cuối cùng về nguyên nhân dẫn đến sự việc trên.
Theo báo cáo ban đầu, tàu khách se 25 kéo theo 13 toa xuất phát từ Hà Nội đến ga Sài Gòn.
Dự kiến tránh tàu hàng ASI 2 tại ga Dầu Giây, Đồng Nai vào 5 giờ 59 phút ngày 27 tháng 2.
Vào thời điểm này, trực ban ga Dầu Giây ra đón tàu, thấy tàu se 25 có biểu hiện vượt tín hiệu ra ga.
Và ra hiệu tàu dừng khẩn cấp nhưng không được nên báo nhân viên điều đội chạy tàu.
Nhân viên điều độ đã kịp báo tổ lái hai đoàn tàu dừng khẩn cấp.
Đến 6 giờ 6 phút cùng ngày, đoàn tàu se 25 đã dừng lại chỉ cách vị trí tàu hàng asi 2 khoảng 10 mét.
Tại km 1663+340 khu gian dầu dây Trảng Bom.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, một ngày sau khi triển khai khoảng rừng nhân đạo.
Do nước Nga đề xuất. Bộ Ngoại giao Syri thông báo đã mở hành lang nhân đạo tại Đông Ghouta để sơ tán dân thường.
Đồng thời, cáo buộc các nhóm khủng bố và phe đối lập đã gây cản trở quá trình sơ tán.
Bộ Ngoại giao Syri cũng đã lên án các tay súng thuộc phe đối lập và lực lượng khủng bố.
Đang tiếp tục sử dụng dân thường làm lá chắn sống.
Bất chấp nghị quyết yêu cầu ngừng bắn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các cuộc giao tranh tại Đông Ghouta vẫn tiếp diễn.
Từ ngày 18 tháng 2 đến nay, hơn 550 người dân tại Đông Gota.
Đã bị thiệt mạng và khoảng 1.500 người bị thương.
Ước tính còn khoảng 400.000 dân thường hiện vẫn bị mắc kẹt trong khu vực giao tranh.
Trong đó có cả phụ nữ và trẻ em.
Ngày 26 tháng 2, Nga đã kêu gọi ngừng bắn trong 5 giờ.
Bắt đầu từ 9 giờ đến 14 giờ hàng ngày hay khoảng dừng nhân đạo tại khu vực Đông Gota.
Và thiết lập một hành lang sơ tán để người dân có thể rời khỏi khu vực thuộc quyền kiểm soát của phiến quân.
Trung Quốc cũng đã bàn giao cho chính phủ Syri khoảng 5.000 tấn lương thực.
Cùng các thiết bị máy tính trị giá khoảng 30.000 đô la Mỹ.
Điều phối viên của Bộ Ngoại giao Mỹ về chống khủng bố Nathan Sen cho biết.
Cuộc chiến chống lại tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang chuyển sang giai đoạn mới.
Cụ thể là chuyển từ chiến lược quân sự sang siết chặt luật pháp.
Phát biểu tại một cuộc họp với sự tham gia của các đại diện từ 90 quốc gia và các tổ chức về chống khủng bố.
Nhằm đưa ra cách thức hợp tác để tăng cường hiệu quả của luật pháp.
Trong cuộc chiến xóa sổ mạng lưới các tổ chức cực đoan trên toàn cầu.
Ông Sale cho biết bên cạnh các tay súng từ chiến trường Syri hay Iraq đang trở về nhà.
Còn có các tay súng ở trong nước dù chưa từng tới Iraq hay Syri.
Có thể bắt chước IS thực hiện các cuộc tấn công chính tại quê hương mình.
Hiện các lực lượng IS đang bị phân tán mạnh mẽ sau thất bại tại Syri và Iraq.
Do đó, ưu tiên trước mắt là cần ngăn chặn khả năng tổ chức này tái lập.
Các quốc gia cần kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Tăng cường trao đổi thông tin giữa các nước và ngăn chặn dòng tiền mà các tổ chức khủng bố có thể huy động.
Internet cũng cần phải được quản lý chặt chẽ.
Trong thời gian tới, luật pháp sẽ là công cụ hiệu quả nhằm giảm thiểu mối đe dọa từ các tổ chức khủng bố.
Tục đốt vàng mã là một nghi thức tâm linh tại nhiều nước châu Á, trong đó có Singapore.
Tuy nhiên, từ 15 năm trước, chính phủ nước này đã quản lý chặt chẽ việc đốt vàng mã.
Để tránh lãng phí, hỏa hoạn và ô nhiễm môi trường.
Những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2018 tại chùa Quan Âm ở khu Bugis.
Khác với trước kia, ở đây tuyệt nhiên không có hiện tượng cung tiến, đốt vàng mã.
Hoặc trưng bày những mâm lễ vật cầu kỳ và lãng phí.
Đồ lễ chỉ đơn giản có hương, hoa và nến chứ không có các đồ vàng mã.
Còn tại chùa Buddha Tooth, ngôi chùa lớn nhất tại Singapore, nằm trong khu phố Chinatown sầm uất.
Mọi việc cũng diễn ra tương tự.
Người đi lễ cũng chỉ bày tỏ sự.
Thành kính cùng tâm nguyện của mình qua việc dâng hương, hoa và nến.
Không vàng mã hoặc các vật phẩm cầu kỳ khác.
Những năm trước đây, trung bình mỗi năm Singapore nhập khẩu khoảng 16 triệu đô la Mỹ vàng mã.
Tuy nhiên, những năm gần đây, tập tục này bị loại bỏ hoàn toàn tại các ngôi chùa thờ Phật.
Tại các miếu thờ, người đi lễ có thể cúng và đốt vàng mã.
Nhưng phải ở phía ngoài và tập trung đốt ở đúng nơi quy định, đủ điều kiện phòng chống hỏa hoạn.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.